Văn học thiếu nhi vẫn luôn được xem là một đề tài không dễ để thành công với bất cứ cây bút nào.
Nếu như người viết không có đủ tâm huyết cũng như là sự am hiểu tâm lý tiếp nhận của các em.
Bên cạnh đó còn phải cần tới sự đồng hành của các đơn vị xuất bản, các tổ chức xã hội và cả cộng đồng.
Và trong bối cảnh đội ngũ sáng tác của Việt Nam còn yếu và còn thiếu.
Năm 2006, một dự án hỗ trợ văn học thiếu nhi giữa Việt Nam và Đan Mạch đã ra đời.
Mở ra nhiều cơ hội cũng như hướng đi mới.
Buổi lễ kỷ niệm chặng đường 10 năm thực hiện dự án với những cảm xúc.
Những dư âm vừa được tổ chức tại Thư viện Hà Nội.
8 cuộc vận động sáng tác, thu hút hàng trăm tác giả chuyên và không chuyên từ khắp mọi miền Tổ quốc tham gia.
Gần 4.000 tác phẩm gửi về tham dự, 104 tác phẩm truyện và tranh truyện đoạt giải.
Được in thành sách và giới thiệu đến độc giả nhỏ tuổi cả nước.
Đó là những con số đáng tự hào mà dự án hỗ trợ văn học thiếu nhi Việt Nam Đan Mạch.
Đã đạt được trong 10 năm triển khai dự án.
Tuy nhiên, với những người đã gắn bó với dự án từ những ngày đầu.
Dấu ấn lớn nhất không phải là những con số khủng về số lượng tác phẩm.
Mà là đội ngũ những người viết, họa sĩ trẻ của Việt Nam đã có cơ hội học hỏi kinh nghiệm sáng tác cho thiếu nhi.
Từ những tác giả Đan Mạch, đất nước có nền văn học thiếu nhi phát triển.
Giàu truyền thống và nhiều tác phẩm nổi tiếng khắp thế giới.
Đối với những tác giả từng tham gia dự án, những kinh nghiệm tiếp thu được.
Đã giúp họ định hình rõ hơn về sự nghiệp của mình.
Đó là tạo ra những sản phẩm văn hóa làm giàu có đời sống tinh thần của các em nhỏ.
Mình thấy là cái dự án này là một dự án đã đem lại rất là nhiều cái lợi ích cho những cái người sáng tác.
Họa sĩ cũng như là nhà văn.
Trước đây thì những cái họa sĩ và nhà văn họ làm việc tách biệt.
Nhưng mà thông qua dự án thì họ đã được tiếp cận với một cái lối làm việc mới.
Mà ở đấy thì nhà văn và họa sĩ họ trao đổi rất là nhiều với nhau.
Và thực sự hiểu về tác phẩm của mình nhiều hơn.
Mười năm, nhiều thành công đã đạt được, nhưng để duy trì được động lực sáng tạo.
Cho đội ngũ sáng tác đã được phát hiện và trưởng thành từ dự án này.
Tiếp tục cống hiến lại là một câu chuyện khác.
Hy vọng rằng trong những năm tới sẽ xuất hiện thêm những dự án hỗ trợ.
Giữa Việt Nam và các quốc gia có nền văn học thiếu nhi phát triển.
Qua đó, đội ngũ sáng tác sẽ trưởng thành và đa dạng hơn.
Thậm chí mở đường để văn học thiếu nhi Việt bước ra thị trường nước ngoài.
Chinh phục độc giả nhí thế giới.